Tối ngày 8 tháng 6, lễ trao giải cuộc thi viết Những tấm gương bình dị mà cao quý lần thứ 8.
Và chương trình giao lưu nghệ thuật Người sáng những người con trung hiếu.
Đã diễn ra tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Sô, Hà Nội.
Tới dự lễ trao giải có đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Trong số hàng trăm tác phẩm của các tác giả chuyên nghiệp và không chuyên ở mọi miền đất nước.
Gửi về tham dự cuộc thi viết Những tấm gương bình dị mà cao quý lần thứ 8.
Ban tổ chức đã lựa chọn hơn 130 tác phẩm đăng tải trên các ấn phẩm của báo Quân đội Nhân dân.
Và báo Quân đội Nhân dân điện tử.
Đây là đợt thi có số lượng tác phẩm đạt mức kỷ lục, chất lượng bài viết ngày càng được nâng cao.
Các tác phẩm dự thi đã phát hiện, phản ánh nhiều tấm gương điển hình là cán bộ, đảng viên.
Người có công, người dân thuộc mọi ngành nghề, lĩnh vực.
Trong đó có những người đã âm thầm cống hiến cho đất nước, cộng đồng, làm được nhiều việc tốt.
Bình dị nhưng có sức lan tỏa sâu rộng trong toàn xã hội.
Thực sự là những điển hình trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức chọn được 14 tác phẩm xuất sắc nhất để trao giải.
Trong đó có một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và chín giải khuyến khích.
Cuộc thi viết những tấm gương bình dị mà cao quý lần thứ 8 là chương trình hướng tới những câu chuyện cảm động.
Về các tập thể cá nhân tiêu biểu, đặc biệt là người có công với đất nước.
Luôn đề cao trách nhiệm nghĩa vụ công dân.
Về những cán bộ đảng viên hết lòng phụng sự Tổ quốc, phụng sự nhân dân, thực sự là công bộc của dân.
Hơn nữa, họ có một điểm chung đáng quý là thầm lặng làm việc tốt, việc thiện.
Sẵn sàng nhận việc khó, phần thiệt thòi về mình, nỗ lực cống hiến cho xã hội và cộng đồng.
Báo Quân đội Nhân dân, Vụ báo chí xuất bản Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân và Tổng công ty Cổ phần Dịch vụ Kỹ thuật Dầu khí Việt Nam.
Thuộc Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam phối hợp tổ chức.
Tại lễ trao giải lần này, ban tổ chức tiếp tục phát động cuộc thi viết.
Những tấm gương bình dị mà cao quý lần thứ 9 2017-2018 dành cho các công dân Việt Nam.
Bài dự thi ở các thể loại bút ký, phóng sự, phóng sự điều tra, bài phản ánh, ghi chép.
Mỗi tác phẩm không dài quá 2.500 chữ, phải có ảnh đi kèm.
Thời gian nhận bài dự thi đến hết tháng 2 năm 2018.